lực lượng công an huyện châu phú đã tiến hành kiểm tra
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang trong xe có các gói lạ được.
đang cất giấu trong người một bịch ma túy đá với trọng lượng hơn mười bốn gram
và nhiều tăng vật liên quan khác

đem về địa phương để bán kiếm lời thì bị lực lượng công an bắt giữ
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang hai đối tượng đang cất giấu trong người một bịch ma túy đá với trọng lượng hơn 14 gram và nhiều tăng vật liên quan khác. Tại.
Cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số ma túy trên mua từ thành phố Hồ Chí Minh đem về địa phương để bán kiếm lời thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào tối ngày 22 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng là Nguyễn Văn Đây, 30 tuổi.
Và Nguyễn Thanh Bình, 22 tuổi, cùng trú tại thành phố Vũng Tàu về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 17 tháng 5.
Sau khi cùng nhau sử dụng ma túy đá tại nhà của Bình.
Ba đối tượng này rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Bình điều khiển xe máy chở đây chạy vòng quanh trên các tuyến đường thành phố Vũng Tàu.
Tìm người dân sơ hở để ra tay cướp giật.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, chúng phát hiện có hai học sinh đang ngồi trên chiếc xe đạp.
Dừng bên đường, bé trai ngồi phía sau đang sử dụng điện thoại.
Bình dừng xe máy ở đầu con hẻm và cảnh giới để đây đến cướp giật chiếc điện thoại của nạn nhân.
Ngay sau đó chúng mang chiếc điện thoại bán được 3,2 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Được biết năm 2018, Nguyễn Văn Đây bị Tòa án Nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Xử phạt 9 tháng tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Y vừa ra tù đầu năm nay.
Vừa qua, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử đối với bị cáo Nguyễn Đức Vinh.
Sinh năm 1986, trú tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh về tội cướp giật tài sản.
Theo cáo trạng, vào ngày 15 tháng 11 năm 2018, Vinh đóng giả là du khách.
Liên tục điều khiển xe mô tô.
Kiểm soát 60B1 36678 chạy vòng vòng trung tâm thành phố Đà Lạt.
Thấy sơ hở thì ra tay cướp giật 3 vụ, lấy được 5 triệu đồng tiền mặt, 4 điện thoại các loại.
Một dây chuyền vàng 24K, một số giấy tờ như chứng minh nhân dân, thẻ ngân hàng, thẻ bảo hiểm.
Vinh là đối tượng cướp giật liên tỉnh, có một tiền án về tội cướp giật tài sản với 6 năm tù giam.
Mới ra tù thì tháng 7 năm 2018 đã lên thành phố Đà Lạt và thực hiện nhiều vụ cướp trên địa bàn thành phố.
Tại phiên sơ thẩm.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Lạt đã tuyên phạt Vinh 10 năm tù giam về tội cướp giật tài sản.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.